Hà Nội đã có ca bệnh đầu tiên dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là nữ, 26 tuổi, quản lý khách sạn tại phố Trúc Bạch, phường Trúc Bạch, Ba Đình, Hà Nội.
Đã đi du lịch tại Anh, Pháp, Italia và trở về Hà Nội vào ngày 1 tháng 3 trên chuyến bay VN.
Thông tin này cũng đã được Sở Y tế Hà Nội báo cáo tại cuộc họp khẩn của Hà Nội vào đêm ngày hôm qua, mùng 6 tháng 3.
thông tin này cũng đã được sở y tế hà nội báo cáo tại cuộc họp khẩn của hà nội vào đêm ngày hôm qua sáu tháng ba trên chuyến bay vn năm mươi bốn
Tháng 2, bệnh nhân từ London sang Paris, Pháp du lịch một ngày. Tại đây, bệnh nhân có gặp chị gái. Hiện có thông tin chị gái bệnh nhân đã dương tính với SARS-CoV-2 và quay lại London vào ngày 26 tháng 2.
Ngày 29 tháng 2, bệnh nhân có biểu hiện ho nhưng không đi khám.
Đến ngày 1 tháng 3, bệnh nhân xuất hiện thêm triệu chứng đau mỏi người, không rõ sốt.
Cùng ngày, bệnh nhân đã đáp chuyến bay có số hiệu VN 0054 của Vietnam Airlines trở về Việt Nam.
Máy bay hạ cánh xuống sân bay Nội Bài vào lúc 4 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 3.
Lúc này bệnh nhân không sốt.
Sau khi làm thủ.
Tục nhập cảnh, bệnh nhân được lái xe riêng của gia đình đưa về nhà riêng tại địa chỉ 125 phố Trúc Bạch.
Từ khi về nước, bệnh nhân đã chủ động tự cách ly tại phòng riêng, đeo khẩu trang, hạn chế tiếp xúc với người trong gia đình và không đi ra khỏi nhà.
Ngày 5 tháng 3, bệnh nhân xuất hiện sốt 38 độ C, ho nhiều, có đờm, mệt mỏi và đi khám tại Bệnh viện Hồng Ngọc, cơ sở 55 Yên Ninh, Ba Đình.
Kết quả chụp X quang có hình ảnh đám mờ ở đáy phổi phải nên được chẩn đoán là viêm phổi.
Sau đó, bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 để theo dõi điều trị.
Tại đây, kết quả xét nghiệm ban đầu của bệnh viện cho thấy bệnh nhân đã nhiễm dịch COVID-19.
Hiện tại, khu vực nhà bệnh nhân đã được phong tỏa, triển khai các biện pháp khử trùng.
Thông tin bệnh nhân đến dự lễ khai trương Uniqlo tại Hà Nội như trên mạng xã hội đã đưa là sai sự thật.
Những người đã tiếp xúc với bệnh nhân này đã được lên kế hoạch cách ly theo dõi.
Trong đó có 33 người ở 8 quận huyện trên địa bàn Hà Nội và một người.
Ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố phân công nhiệm vụ cụ thể, triển khai các biện pháp để kịp thời ngăn chặn, kiểm soát tình hình.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin tới quý vị trong các bản tin sau.
Còn đối với những bệnh nhân đã khỏi bệnh, để tiếp tục theo dõi sức khỏe của những người này.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã lấy mẫu xét nghiệm 6 bệnh nhân.
Trong đó có 5 bệnh nhân ở huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và một bệnh nhân ở Thanh Hóa.
Kết quả cho thấy các bệnh nhân này đều âm tính với COVID-19. Thưa quý vị và các bạn, những ngày vừa qua, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã được chúng ta luôn luôn chủ động triển khai quyết liệt, trong đó lực lượng công an đã có những đóng góp nhất định. Ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen tới Công an tỉnh Vĩnh Phúc, Công an huyện Bình Xuyên và hai cán bộ đội quản lý hành chính Công an huyện Bình Xuyên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc ghi nhận đánh giá cao những kết quả thành tích của Công an tỉnh Vĩnh Phúc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, góp phần làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Bộ trưởng đặc biệt biểu dương khen ngợi Thiếu úy Nguyễn Anh Tuấn và Thiếu úy Nguyễn Văn Sáng.
Đều là cán bộ thuộc đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Bình Xuyên.
Đã hoãn đám cưới, ngày trọng đại nhất trong cuộc đời của mỗi người, để sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh.
Bộ trưởng yêu cầu các đồng chí lãnh đạo chỉ huy các cấp thuộc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ chức cho cán bộ chiến sĩ kiểm tra sức khỏe, nghỉ ngơi, phân công lực lượng.
Đặc biệt tạo điều kiện để Thiếu úy Tuấn và Thiếu úy Sáng nghỉ phép và chuẩn bị cho lễ cưới chu đáo.
Thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc hai đồng chí hạnh phúc và sức khỏe.
Bộ trưởng tin tưởng rằng Công an tỉnh Vĩnh Phúc sẽ tiếp tục phát huy những kết quả, thành tích đã đạt được.
Trên các mặt công tác, thực hiện tốt phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.